Tại thành phố Cần Thơ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Và Tổng công ty Lương thực miền Nam Vinafood 2 vừa tổ chức hội nghị đẩy mạnh liên kết sản xuất và tiêu thụ lúa gạo.
Xây dựng vùng nguyên liệu gạo an toàn, chất lượng cao vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tham dự hội nghị có 86 hợp tác xã nông nghiệp cùng đại diện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn 13 tỉnh, thành phố trong khu vực.
Đại diện Vinafood 2 cho biết, năm 2017, diện tích thực hiện liên kết của công ty đạt hơn 28.500 ha, giảm hơn 10.000 ha so với năm 2016.
Trong đó sản lượng lúa mua theo hợp đồng chỉ đạt 30.
Nguyên nhân là do nhận thức về hợp đồng liên kết sản xuất ở một số nông dân còn rất hạn chế, chưa muốn liên kết.
Cùng với đó, các hợp tác xã, một số liên kết doanh nghiệp còn mang tính hình thức, chưa chủ động, năng lực quản lý hợp tác xã còn yếu.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tuy đạt được một số thành công bước đầu, nhưng nhìn chung sự phát triển của các hợp tác xã và tổ hợp tác vẫn còn nhiều khó khăn, nhất là ở khâu tổ chức sản xuất và liên kết tiêu thụ sản phẩm.
Các ý kiến tại hội nghị cho rằng giải pháp quan trọng nhất để củng cố phát triển hợp tác xã nông nghiệp kiểu mới hiện nay là hỗ trợ liên kết chuỗi giá trị để ngành hàng lúa gạo có thể phát triển bền vững, giúp tăng thu nhập cho nông dân.
Đồng thời đều khẳng định thương hiệu của gạo Việt Nam trên thị trường thế giới.
Vụ đông xuân 2017-2018, các tỉnh thành phía Nam xuống giống hơn 1,67 triệu ha lúa, tăng hơn 58.200 ha so với cùng kỳ năm trước. Trong đó chủ yếu các giống lúa thơm, lúa chất lượng cao để phục vụ nhu cầu xuất khẩu.